Sau các tỉnh miền Trung và miền Tây, thì sáng nay tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đón hàng ngàn người dân.
Đang làm việc tại các tỉnh thành phía Nam về quê tránh dịch với quy mô lớn và được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Ngay từ 6 giờ sáng, khoảng hơn 2.000 người đã có mặt tại bến xe miền Đông.
Để làm các thủ tục y tế và được hướng dẫn lên xe.
Đợt đưa đón lần này chủ yếu là người già, phụ nữ, trẻ nhỏ và những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây Nam Bộ có nguyện vọng trở về quê.
Nhưng bị mắc kẹt hơn 3 tháng nay do dịch bệnh và lệnh giãn cách ở các tỉnh thành.
Nhiều người đã không giấu được niềm vui và cảm xúc của mình khi chuẩn bị được trở về nhà.
Ở Sài Gòn này thì hiện tại là quá khó khăn rồi.
Kẹt ở trong này 4 tháng trời vì dịch bệnh cho nên là bữa nay được đoàn đón về là em rất vui và cảm ơn địa phương rất nhiều.
Được sự giúp đỡ của tỉnh có xe đưa rước trẻ em với phụ nữ người già về, tụi em cũng mừng.
Tụi em dưới này cũng không còn cách nào nữa.
Để chuyên chở hơn 2.000 người dân, 103 chiếc xe giường nằm loại 45 chỗ đã được huy động.
Và sẽ đưa người dân về thành phố Đà Lạt và tất cả 11 huyện thị của tỉnh Lâm Đồng.
Đại diện các sở ban ngành của tỉnh Lâm Đồng cũng có mặt để hướng dẫn bà con làm các thủ tục cần thiết.
Hôm nay thì mình tổ chức 103 xe về tất cả các huyện của tỉnh Lâm Đồng.
Thì trong chiến dịch này thì ngày hôm nay thì mình sẽ có chia ra thành hai đợt.
Kề cách nhau một tí.
Để đưa hiện tại thì danh sách dự kiến là 2.100 khách.
Chúng tôi tổ chức nhiều cái khâu làm sao mà để bà con vào là cách nhanh nhất, tránh cái tình trạng ùn tắc dẫn đến cái ảnh hưởng đến cái dịch bệnh bây giờ.
Chúng tôi tổ chức 3 khâu.
Khâu bên ngoài kiểm soát hồ sơ.
Khâu bên này gắn mã để đưa lên và khâu vô trong kia là lên xe.
Cấp phát toàn bộ trang thiết bị bảo hộ cho bà con.
Và những cái phần ăn nhẹ bà con trong quá trình vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng.
Sau đợt 1 hôm nay, đợt 2 sẽ được tổ chức vào ngày 11 tháng 10 với 62 xe giường nằm đưa khoảng 1.100 bà con đang sinh sống và làm việc tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Phước về quê.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã gửi văn bản đến Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đề nghị hỗ trợ tạo điều kiện cho công dân cư trú tại thành phố.

Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng bày tỏ sự cảm kích và biết ơn đến Thành ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
các ban ngành thành phố hồ chí minh đã cư mang hỗ trợ giúp đỡ người dân tỉnh nhà trong lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp